Kinh tế thị trường khác sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình hôm nay.
Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin giá cả thị trường.
Theo Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam, thị trường hàng hóa đầu tuần có nhiều biến động đáng kể.
Trong khi nhóm nông sản bật tăng mạnh mẽ, nhóm công nghiệp lại điều chỉnh giảm.
Việc báo cáo tồn kho quý của Bộ Nông nghiệp Mỹ bất ngờ giảm số liệu tồn kho ngô và đậu tương Mỹ.
khiến giá nhóm hàng này tăng tốt. Với nhóm công nghiệp nặng, giá cao su thế giới tuần vừa rồi giảm liên tục.
Cả tuần giảm hơn 3% theo đà giảm của giá dầu thô.
Trên thị trường kim loại, giá đồng cũng đi theo xu hướng giảm bởi nhu cầu đồng của Trung Quốc suy yếu.
Khi hoạt động sản xuất của nhà máy tại Trung Quốc chững lại.
Theo một số hộ nuôi ốc hương tại Cam Ranh, từ khoảng 2 tháng nay, giá ốc hương đã liên tục giảm mạnh.
Hiện giá ốc hương thương phẩm tại nhiều vùng nuôi trồng thủy sản của tỉnh Khánh Hòa đang xuống thấp.
Chỉ còn 135.000 đồng một kg. Đây là một trong những đợt giá ốc giảm thấp kỷ lục trong nhiều năm qua.
và cũng chưa có dấu hiệu hồi phục. Với mức giá này, người nuôi phải đạt năng suất cao.
Bị hao hụt ít mới bảo đảm có lãi.
Giá tổ yến trên thị trường đang sụt giảm mạnh, hiện giá đã giảm tới hơn 21% so với mức giá của năm ngoái.
Hiện tổ yến thu hoạch và bán tại chỗ chỉ còn 18,5 triệu đồng một kg, giảm khoảng 4,5 triệu so với năm ngoái.
Một trong những nguyên nhân là do thị trường Trung Quốc giảm sức mua.
Hiện người nuôi tôm ở các tỉnh như Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu đang bước vào thu hoạch tôm ngay thời điểm giá tăng cao.
Hiện tôm thẻ loại 100 con 1 kg có giá giao động khoảng 95 đồng, loại 40 con 1 kg có giá 138 đồng.
Riêng với cỡ tôm loại lớn từ 25 đến 30 con một kg, bà con sản xuất theo chuỗi liên kết, sử dụng giống chất lượng cao.
Áp dụng quy trình nuôi an toàn tiết kiệm thức ăn, giữ được tôm từ 25 đến 30 con một kg, là cỡ tôm mà nhà máy đang rất cần.
Do đó đạt được giá bán cao từ 185.000 đến 195.000 đồng.
Một kg. Trong 9 tháng vừa qua, các đơn vị thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã kiểm tra giám sát lấy 3.266 mẫu nông lâm và thủy sản.
Qua phân tích các chỉ tiêu chất lượng an toàn thực phẩm, phát hiện 181 trên 3.266 mẫu vi phạm.
Tín hiệu tích cực là con số này cũng giảm so với cùng kỳ năm 2018.
Đối với những mẫu vi phạm an toàn thực phẩm, các đơn vị thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cảnh báo nguy cơ.
Yêu cầu khắc phục và truy xuất nguồn gốc.
Xác định nguyên nhân tại các cơ sở có mẫu vi phạm.
Từ ngày 15 tháng 10 năm 2019, Bộ Tài chính sẽ công bố số liệu giải ngân các nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ trên trang web của Bộ Tài chính.
Việc công bố được thực hiện với tần suất 15 ngày một lần, nêu 3 bộ ngành và 10 địa phương có tỷ lệ giải ngân chậm nhất trong kỳ.
Các bộ ngành địa phương có tốc độ giải ngân chậm sẽ phải giải trình lý do và đề xuất biện pháp thúc đẩy giải ngân.
Các báo cáo giải ngân vào 15 ngày cuối tháng sẽ được Bộ Tài chính tổng hợp kèm theo đánh giá và phân tích một số trường hợp điển hình giải ngân kém để báo cáo Thủ tướng Chính phủ cho ý kiến chỉ đạo.
Từ năm 2020, những chính sách mới về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế có tác động lớn đến người lao động sẽ được áp dụng.
Chậm nhất đến ngày 1 tháng 1 năm 2020, cơ quan bảo hiểm xã hội phải thực hiện phát hành thẻ bảo hiểm y tế điện tử cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Đến năm 2020, cơ quan bảo hiểm xã hội phải hoàn thành việc xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu điện tử về quản lý bảo hiểm xã hội trong phạm vi cả nước.
Từ năm 2020, lao động nam đủ 55 tuổi và lao động nữ đủ 50 tuổi mới đủ điều kiện hưởng lương hưu khi suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Lao động nam nghỉ hưu trong năm 2020 phải có đủ 18 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng lương hưu bằng 45% mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Người lao động tham gia bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2024 thì tính bình quân của tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của 20 năm cuối trước khi nghỉ hưu để tính lương hưu trợ cấp một lần.
Đến năm 2020, sổ bảo hiểm xã hội sẽ được thay thế bằng thẻ bảo hiểm xã hội. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube truyền hình.